Sáng nay mùng 3 tháng 3, lễ đón chính thức Chủ tịch nước Trần Đại Quang, phu nhân cùng đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Đã được Tổng thống Ấn Độ Ram Nath Kovind tổ chức long trọng tại phủ Tổng thống với 21 loạt đại bác chào mừng.
Nghi thức cao nhất của Ấn Độ dành cho người đứng đầu nhà nước.
Ngay sau lễ đón chính thức, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã đến đặt vòng hoa viếng Mahatma Gandhi.
Tại khu tưởng niệm Rajghat, tiến hành cuộc gặp hẹp với Thủ tướng Narendra Modi và cùng Thủ tướng Narendra Modi.
Chủ trì hội đàm giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Chủ tịch nước và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tưởng nhớ Mahatma Gandhi, lãnh tụ vĩ đại.
Nhà lãnh đạo phong trào đấu tranh giành độc lập kiệt xuất của nhân dân Ấn Độ.
Người đã trở thành biểu tượng của khát vọng tự do và tinh thần đoàn kết của dân tộc và đất nước Ấn Độ.
Tại cuộc gặp hẹp với Thủ tướng Ấn Độ, Chủ tịch nước và Thủ tướng Modi đã trao đổi những vấn đề hai nước cùng quan tâm.
Ngay sau đó tại cuộc hội đàm cấp cao, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Modi đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ.
Và sâu rộng của quan hệ Việt Nam Ấn Độ sau hơn 45 năm chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Và tái khẳng định tình hữu nghị thắm thiết, bền chặt giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Nhằm đạt mục tiêu thương mại hai chiều 15 tỷ usd vào năm 2025.
Hai nhà lãnh đạo nhất trí triển khai các biện pháp đột phá.
Trong đó chú trọng đa dạng hóa các mặt hàng xuất khẩu hai bên có tiềm năng và thế mạnh.
Hạn chế các rào cản thương mại, tham vấn chặt chẽ về chính sách thương mại.
Mở rộng kết nối hàng không, hàng hải để tạo thuận lợi cho giao thương.
Nhất trí trao đổi các gói hỗ trợ phát triển trong các lĩnh vực có thể tạo đột phá.
Như về hạ tầng, nguồn nhân lực, khoa học kỹ thuật, tăng cường năng lực nghiên cứu và phát triển.
Hai bên nhất trí đẩy mạnh hợp tác quốc phòng an ninh, nhất là về đào tạo tiếng Anh.
Chuyển giao công nghệ, cấp tín dụng ưu đãi và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh Ấn Độ tài trợ triển khai dự án bảo tồn.
Tôn tạo khu di tích Mỹ Sơn và dự kiến tiếp tục hỗ trợ bảo tồn.
Trùng tu các nhóm tháp Chăm tại Ninh Thuận.
Trao đổi về các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Ấn Độ Modi nhất trí về tầm quan trọng của hòa bình.
Ổn định, an ninh, an toàn và tự do hàng hải và hàng không.
Giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Thủ tướng Modi khẳng định Ấn Độ tiếp tục đẩy mạnh triển khai chính sách hành động hướng đông.
Nhằm tăng cường hợp tác với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Việt Nam có vai trò then chốt và vị trí ưu tiên trong chính sách này.
Hai bên cũng nhất trí tiếp tục ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn quốc tế và khu vực.
Nhất là trong ứng cử vào các cơ quan quan trọng của Liên Hợp Quốc.
Sau cuộc hội đàm, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và Thủ tướng Narendra Modi đã chứng kiến lễ trao đổi.
Các văn kiện hợp tác Việt Nam Ấn Độ được ký kết trong chuyến thăm lần này.
Gồm bản ghi nhớ về hợp tác giữa Viện Năng lượng Nguyên tử Việt Nam.
Và Trung tâm Đối tác Năng lượng Hạt nhân Toàn cầu.
Bản ghi nhớ về hợp tác trong lĩnh vực kinh tế thương mại giữa Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Công Thương Ấn Độ.
kế hoạch hành động về hợp tác nông nghiệp giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn hai mươi
Tiếp đó, Chủ tịch nước và Thủ tướng Ấn Độ đã có buổi gặp gỡ với báo chí Việt Nam và các nước.
Tại đây, hai nhà lãnh đạo đã thông báo kết quả hội đàm.
Khẳng định mối quan hệ triển vọng và những tiềm năng to lớn trong quan hệ Việt Nam Ấn Độ.
Hai nước đánh giá cao ý nghĩa chuyến thăm của Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến Ấn Độ.
Coi đây là dấu mốc mới cho quan hệ Việt Nam Ấn Độ ngày càng thực chất, sâu sắc và hiệu quả.
Tương xứng với quan hệ chính trị tốt đẹp giữa hai dân tộc và hai đất nước.